Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã rời Hà Nội lên đường thăm cấp nhà nước tới Brunei Darussalam và Cộng hòa Singapore.
Nhận lời mời của Quốc vương Brunei Darussalam Haji Hassanal Bolkiah và Tổng thống Singapore Tony Tan Keng Yam.
Sáng nay ngày 26 tháng 8, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn cấp cao nước ta đã rời Hà Nội.
Lên đường thăm cấp nhà nước tới Brunei Darussalam từ ngày 26 đến 28 tháng 8.
Và thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Singapore từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 8.
Cùng đi với Chủ tịch nước có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Đào Việt Trung, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước.
Nguyễn Chí Dũng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư. Phùng Xuân Nhạ, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Lãnh đạo tỉnh Bình Dương cùng Thứ trưởng các Bộ Ngoại giao, Quốc phòng, Công an, Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Đại sứ Việt Nam tại Vương quốc Brunei và Cộng hòa Singapore.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Vương quốc Brunei và Cộng hòa Singapore của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhằm tiếp tục triển khai đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng 12, đưa các mối quan hệ quốc tế phát triển chiều sâu.
Qua việc củng cố và làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị, hợp tác nhiều mặt với Brunei và quan hệ đối tác chiến lược với Singapore.
Đây cũng là chuyến thăm chào xã giao theo thông lệ ASEAN của Chủ tịch nước Trần Đại Quang sau khi đảm nhận vai trò Chủ tịch nước.